Theo The Guardian, các thẩm phán dường như khó chấp nhận yêu cầu của cựu Tổng thống Mỹ Trump về quyền miễn trừ tuyệt đối khỏi bị truy tố hình sự.
Tuy nhiên, Chánh án John Roberts và các thẩm phán bảo thủ cho rằng các tổng thống nên có quyền miễn trừ ở mức độ nào đó.
Vụ việc năm 2020 của ông Trump xảy ra khi vị cựu tổng thống này vẫn còn đương nhiệm.
Các thẩm phán bảo thủ, những người chiếm đa số 6-3 trong cơ quan tư pháp hàng đầu quốc gia, bày tỏ lo ngại về việc các tổng thống thiếu bất kỳ mức độ miễn trừ nào, đặc biệt là đối với các hành vi ít nghiêm trọng, theo Reuters.
Thẩm phán phe bảo thủ Samuel Alito cho biết các tổng thống đương nhiệm thất cử trong cuộc tái tranh cử sẽ rơi vào tình thế bấp bênh đặc biệt khi họ dễ bị chính quyền tổng thống tiếp theo truy tố đầy thù hận, dẫn đến bất ổn cho đất nước.
Còn chánh án John Roberts bày tỏ lo ngại về các vụ truy tố lạm dụng tổng thống, bao gồm việc một công tố viên dễ dàng yêu cầu đại bồi thẩm đoàn đưa ra bản cáo trạng.
Song song đó, các luật sư của ông Trump lẫn công tố viên của Bộ Tư pháp Mỹ đều đồng ý rằng có một số hành vi riêng tư mà Tổng thống sẽ không được bảo vệ.
Vì vậy, tòa án đang nghiêng về hướng trả lại yêu cầu về quyền miễn trừ của ông Trump cho tòa cấp dưới để quyết định xem phần nào của bản cáo trạng là hành vi chính thức được bảo vệ bởi quyền miễn trừ của Tổng thống.
Nếu tòa án tối cao chuyển lại vụ án cho cấp dưới là tòa án cấp quận Tania Chutkan, gần như chắc chắn sẽ gây thêm chậm trễ cho vụ án và có thể khiến vụ án không được đưa ra xét xử trước cuộc bầu cử tháng 11 tới đây.
Một kết quả như vậy sẽ trở thành chiến thắng cho Trump, người có chiến lược pháp lý tổng thể chống lại các vụ án do công tố viên đặc biệt Jack Smith đưa ra là tìm cách trì hoãn.
Nếu thắng cử trong cuộc bầu cử năm 2024, ông Trump có thể bổ nhiệm một người trung thành làm Bộ trưởng Bộ Tư pháp Mỹ, người sẽ bãi bỏ các cáo buộc chống lại ông.
Trước đó, ông Trump đã kháng cáo sau khi các tòa án cấp dưới phán quyết ông không được miễn trừ khỏi bốn cáo buộc hình sự liên quan đến bầu cử với lý do ông còn đương nhiệm khi thực hiện các hành động bị cáo buộc.
Vào ngày diễn ra phiên tòa nói trên tại tòa án tối cao, ông Trump không có mặt bởi đang hiện diện tại tòa án hình sự quận Manhattan ở thành phố New York, đối mặt với cáo buộc về 34 trọng tội làm giả hồ sơ kinh doanh nhằm che đậy khoản tiền giữ im lặng cho một ngôi sao phim người lớn vào năm 2000.
Một đại bồi thẩm đoàn tại bang Arizona đã truy tố 18 người, trong đó có những trợ lý của cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump liên quan nỗ lực nhằm lật ngược kết quả bầu cử tổng thống năm 2020.
Những người bị truy tố bị cáo buộc âm mưu bầu ra những đại cử tri giả mạo để bỏ phiếu cho ông Donald Trump, dù ông thua cuộc tại bang này trong cuộc bầu cử tổng thống năm 2020, theo AFP.
Tổng trưởng lý Chris Meyer của Arizona cho biết, đại bồi thẩm đoàn đã đưa ra cáo trạng đối với 11 thành viên Đảng Cộng hòa tại bang này và 7 người ở ngoài bang.
Danh tính của 7 người này không được công khai, nhưng theo tờ The Washington Post, trong số đó có cựu chánh văn phòng Nhà Trắng Mark Meadows và các luật sư Jenna Ellis, John Eastman.
Và cố vấn chiến dịch Boris Epshteyn của ông Trump, cùng luật sư riêng Rudy Giuliani.
Ông Trump được nêu tên là một trong những người tham gia âm mưu nhưng không bị truy tố.
Ông Joe Biden giành chiến thắng tại bang chiến địa Arizona với chỉ hơn 10.000 phiếu, nhưng nhiều quan chức Đảng Cộng hòa nhấn mạnh rằng có gian lận bầu cử và ông Trump mới là người chiến thắng.
Các đại cử tri, những người đại diện cho ứng viên chiến thắng tại bang, ký vào hồ sơ chính thức được gửi đến Quốc hội sau bầu cử.
Dù ông Trump thua, nhưng những người đại diện cho ông vẫn ký vào hồ sơ và tuyên bố ông thắng.
Hành động này nhằm cản trở Quốc hội phê chuẩn chiến thắng của ông Biden vào ngày 6 tháng 1 năm 2020.
Arizona là tiểu bang thứ tư truy tố những người liên quan việc gửi phiếu đại cử tri thay thế này, sau Michigan, Georgia và Nevada.
Ông Meadows, ông Giuliani, bà Ellis và ông Eastman đều bị truy tố tại Georgia cùng ông Trump.
Tại Michigan, 16 thành viên Đảng Cộng hòa đã bị truy tố hồi năm ngoái vì hành vi tương tự.
ABC News dẫn lời một nhà điều tra ngày 24 tháng 4 tiết lộ ông Trump và các đồng minh như.

Ellis bị nêu tên là những người đồng lõa nhưng không bị truy tố.
Mới đây, David Pecker, ông chủ cũ của báo lá cải National Enquirer, vừa làm chứng tại phiên tòa hình sự xét xử cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Cho biết đã tranh cãi với ông Trump và luật sư cũ của ông trước cuộc bầu cử năm 2016 về việc ai sẽ mua sự im lặng của những người phụ nữ nói có quan hệ tình cảm với ông Trump.
Lời khai của Pecker cung cấp thêm bằng chứng cho thấy người này làm việc với tư cách tai mắt của ông Trump để ngăn chặn những câu chuyện có thể gây tổn hại cho chiến dịch tranh cử tổng thống.
Theo hãng tin Reuters, ông David Pecker, 72 tuổi, trước đây là chủ tịch kiêm giám đốc điều hành công ty truyền thông America Media.
Là công ty mẹ của tờ báo lá cải National Enquirer của Mỹ, đã làm chứng tại phiên tòa hình sự ở thành phố New York.
Xét xử cáo buộc cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump dùng tiền bịt miệng cựu người mẫu tạp chí Playboy Karen McDougal vì lo sợ chuyện tình ái vụng trộm này làm ảnh hưởng đến chiến dịch tranh cử tổng thống hồi năm 2000.
Ông Pecker khai tại phiên tòa xét xử ở New York hôm 25 tháng 4.
Tôi tin câu chuyện này là sự thật và tôi cũng tin rằng điều đó sẽ khiến ông ấy xấu hổ, cũng như chiến dịch tranh cử của ông ấy khó khăn hơn.
Ông Pecker làm chứng rằng tờ báo National Enquirer đã thu thập được câu chuyện và cùng hành vi tình dục sai trái giữa cựu người mẫu tạp chí đàn ông Playboy và ông Trump, nhưng chưa bao giờ xuất bản câu chuyện này.
Việc National Enquirer giấu nhẹm lùm xùm tình ái của ông Trump nhằm tránh ảnh hưởng đến chiến dịch tranh cử tổng thống hồi năm 2016 của ông.
Vị này khai thêm sau khi cô người mẫu Mark Duggan tiết lộ với biên tập viên của National Enquirer về mối tình kéo dài một năm từ 2006 đến 2007 giữa cô với ông Trump.
Ông Pecker đã khuyên ông Trump nên mua lại câu chuyện đó để giữ kín bí mật.
Theo lời ông Pecker, luật sư riêng của ông Trump, ông Michael Cohen đã hứa rằng cựu tổng thống Mỹ sẽ mua lại câu chuyện tình với nữ người mẫu tạp chí Playboy.
American Media thừa nhận đã trả 150.000 USD cho cựu người mẫu tạp chí Playboy Karen McDougal để có bản quyền câu chuyện của cô về mối tình kéo dài nhiều tháng với ông Trump vào năm.
2006 và 2007.
Phía phụ trách chiến dịch tranh cử của ông Trump và American Media sau đó đã gặp nhau, nên câu chuyện này chưa bao giờ xuất hiện trên mặt báo.
Ngoài ra, theo đài CNBC, cựu giám đốc của American Media cũng sẽ dự kiến đứng ra làm nhân chứng trong vụ ông Trump bị cáo buộc làm giả hồ sơ để che đậy khoản tiền 130.000 USD.
Nhằm bịt miệng nữ diễn viên phim người lớn Stormy Daniels về chuyện tình cảm giữa cựu Tổng thống Mỹ và cô hồi năm 2000.
Các công tố viên cho biết thỏa thuận với ngôi sao Daniel được thực hiện chỉ vài tuần trước ngày bầu cử Tổng thống Mỹ hồi cuối năm 2020.
Ông Trump bị cáo buộc tổng cộng 34 tội danh làm giả hồ sơ kinh doanh liên quan đến âm mưu chi các khoản tiền bịt miệng hai phụ nữ.
Gồm diễn viên Daniel và người mẫu Mark Duggar trước cuộc bầu cử tổng thống Mỹ năm 2020.
Trong bản cáo trạng được trình lên tòa án hình sự ở quận Manhattan, New York, ông Trump và những người khác đã sử dụng kế hoạch bắt và giết.
Để xác định mua và trôn giấu thông tin tiêu cực về ông Trump, cũng như tăng các triển vọng của ông trong cuộc bầu cử.
Như vậy, ông Trump có thể đối mặt với bản án 136 năm tù giam nếu bị kết tội.
Tuy nhiên, cựu Tổng thống Mỹ đã không thừa nhận các cáo buộc trên và phủ nhận quan hệ tình cảm với Daniel.
Về diễn biến của bầu cử Mỹ 2024, giới trẻ Mỹ đang dần nghiêng về phía Đảng Cộng hòa và dành sự ủng hộ cho ứng viên Donald Trump.
Khi cựu tổng thống cam kết giải quyết tình trạng khủng hoảng kinh tế.
Bất chấp mưa và gió lạnh, hôm 2 tháng 4, khoảng 3.000 người đã xếp hàng ngoài trung tâm hội nghị Green Bay để gặp ông Donald Trump.
Phần nhiều trong đó là những người trẻ tuổi.
Cựu Tổng thống Mỹ giành được sự ủng hộ từ các cử tri qua những bài phát biểu truyền cảm hứng.
Và biện pháp giải quyết tình trạng khủng hoảng kinh tế, nhập cư bất hợp pháp và các cuộc xung đột đang diễn ra.
Các cử tri cũng không mấy bận tâm trước các vụ án hình sự mà ông Trump đang phải đối mặt.
Hay những cáo buộc nhằm vào ông về nỗ lực lật ngược cuộc bầu cử năm 2020.
Turner, một thanh niên 23 tuổi từng bỏ phiếu cho ông Trump vào năm 2020, cho biết rằng.
Anh ủng hộ mọi quyết định của cựu tổng thống, từ kiểm soát súng đạn đến cam kết giải quyết tình trạng nhập cư bất hợp pháp.
Turner cho biết.
Ông Trump không làm gì khiến tôi khó chịu khi ông ấy còn đương chức.
Với ông Biden, có nhiều điều tôi không đồng tình, rất nhiều bạn bè của tôi có cùng quan điểm này.
Cuộc khảo sát của Reuters IPSOS cho thấy tỷ lệ người Mỹ trong độ tuổi từ 18 đến 29 tuổi.
Ủng hộ Đảng Cộng Hòa đang tăng dần qua từng năm, từ 24% vào năm 2016 lên 26% vào năm 2020 và hiện nay là.
Trong khi đó.
Tính đến thời điểm hiện tại, số người Mỹ trong độ tuổi trên ủng hộ Tổng thống Joe Biden chỉ nhỉnh hơn 3% so với ông Trump, lần lượt là 29% và 26%.
Nếu ông Trump tiếp tục bám sát ông Biden về tỷ lệ ủng hộ cho đến ngày bầu cử mùng 5 tháng 11, đây sẽ là một lợi thế lớn đối với ông so với năm 2020.
Vào thời điểm đó, ông Biden đã giành đến 24 điểm từ những cử tri trẻ tuổi trong cuộc bầu cử.
Những lo ngại về tuổi tác của Tổng thống Biden và sự ủng hộ của ông đối với Israel trong cuộc chiến chống lại Hamas ở Gaza.
Đã làm xói mòn sự ủng hộ của các cử.
Tri trẻ dành cho ông chủ Nhà Trắng vào thời điểm ông cũng đang mất dần sự ủng hộ của các cử tri gốc Tây Ban Nha.
Cũng có những dấu hiệu cho thấy giới trẻ đang dần nghiêng về Đảng Cộng Hòa.
Bất chấp nỗ lực của Tổng thống Biden nhằm lôi kéo sự ủng hộ của họ bằng cách cố gắng xóa nợ sinh viên.
Tăng cường nhà ở giá rẻ và đảo ngược các biện pháp hạn chế quyền phá thai.
Tuy nhiên, một nhóm thanh niên bất chấp thời tiết khắc nghiệt để đến sự kiện ủng hộ ông Trump không đại diện cho kết quả của cả cuộc bầu cử.
Nhất là khi quyết định bỏ phiếu của các cử tri trẻ tuổi vô cùng khó đoán.
Bên cạnh đó, các cuộc khảo sát khác cũng cho thấy ông Biden vẫn đang nắm giữ lợi thế đáng kể trong nhóm cử tri trẻ.
Cuộc thăm dò của Economist YouGov thực hiện vào tuần trước cho thấy 51% cử tri dưới 30 tuổi chọn ông Biden.
Trong khi đó, số này chỉ là 32% đối với ông Trump.
Cuộc thăm dò ý kiến của Harvard Youth cũng dự đoán ông Biden đang dẫn trước ông Trump 19 điểm đối với cử tri trẻ tuổi.